Đến cuối năm 2019, tỷ lệ đã đạt khoảng 30%, trong đó vùng đồng bằng sông Hồng đạt 25%, đồng bằng sông Cửu Long đạt 65%. Khâu thu hoạch có tốc độ tăng khá nhanh từ 15% năm 2008 lên 70% năm 2019, trong đó vùng đồng bằng sông Cửu Long cao nhất với tỷ lệ 95%. Mỗi năm tỉnh Hải Dương gieo cấy khoảng 120.000 hecta lúa. Từ năm 2013, lúa đã được cấy bằng máy tại Hải Dương với 3 máy cấy Kubota. Đến giữa năm nay, toàn tỉnh Hải Dương có gần 100 máy cấy Kubota, Hamco, Yanmar.
Máy cấy bằng động cơ diesel cấy khoảng 5% diện tích lúa của tỉnh.
Hầu hết các huyện có diện tích lúa lớn trong tỉnh như Bình Giang, Thanh Miện, Ninh Giang, Cẩm Giàng đều đã xây dựng mô hình cấy lúa bằng máy. Làm máy này mà nhìn thủ công thì không ai là làm thủ công nữa. Đấy, chuyển sang máy móc hết chứ bây giờ 4.0 bây giờ ai còn làm cái thủ công nữa. Đấy, một cái này nó làm bằng 70-80 người thì ai mà làm. Đấy, cái ngày hàng chục mẫu ruộng thì làm sao mà thủ công ai còn làm nữa. Đưa cơ giới hóa để hạ giá thành sản phẩm. Chính vì điều đó, ngành nông nghiệp Hải Dương đã tham mưu cho Ủy ban nhân tỉnh, tỉnh ủy để mà thúc đẩy.